các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tới bà D. Trường hợp thứ hai là anh NVD, 49 tuổi, ở Liên Phương, Thường Tín.
Ngày 10 tháng 9, bệnh nhân được làm test nhanh tại đơn vị công tác có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân làm xét nghiệm RT-PCR và cho kết quả dương tính.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.762 ca.
cộng dồn số ca mắc tại hà nội trong đợt dịch thứ bốn từ ngày hai mươi bảy bốn đến nay là ba bảy trăm sáu mươi hai ca

Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.593 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.169 ca.